Tại cuộc giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp Hà Nội.
Đã thông tin về dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu Voi Phục.
Đoạn đường này có chiều dài là 2,2 km với tổng mức đầu tư là hơn 7.700 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, đường vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu Voi Phục có tổng chiều dài hơn 2.200 mét.
Mặt cắt ngang 50 m, diện tích hơn 153 m hai với điểm đầu là nút giao Hoàng Cầu.
Quận Đống Đa và điểm kết thúc là nút giao thông Voi Phục.
Trên tuyến còn xây dựng hai cầu vượt tại nút giao Giảng Võ Láng Hạ và nút giao Nguyễn Chí Thanh.
Tuyến đường được thiết kế kiến trúc đô thị hai bên mặt phố và thi công đồng bộ các hạng mục.
Kỹ thuật cấp thoát nước, tường chắn, chiếu sáng, cây xanh, thảm cỏ.
Tổng số các hộ dân thuộc diện giải phóng mặt bằng là hơn 2.300 hộ.
Nhu cầu tái định cư hơn 2.200 căn, tổng mức đầu tư dự án gần 7.800 tỷ đồng.
Trong đó hơn 6 tỷ đồng là chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng.
Nguồn vốn lấy từ ngân sách thành phố và các nguồn hợp pháp khác.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2017 đến năm 2020.